Trong hôm nay, mưa lũ tại miền Trung đã giảm. Dự báo là trong đêm nay và ngày mai thì mưa to chỉ còn diễn ra tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Ninh Thuận, lũ trên các sông cũng đang xuống chậm.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Quảng Nam xuống đến Ninh Thuận do nhận được nhiều mây ẩm từ gió đông đưa vào nên sẽ có mưa vừa, thậm chí là mưa to với lượng mưa dự báo từ 30 đến 50 mm.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa có khả năng lên đến trên 100 mm.
Do mưa đã giảm dần nên trong đêm nay, dự báo lũ trên các sông còn tiếp tục xuống.
Cụ thể, sông Vu Gia tại Ái Nghĩa xuống 7,5 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Thu Bồn tại Hội An xuống 1,7 m trên báo động 2 0,2 m.
Sông Trà Khúc tại trạm Trà Khúc xuống 4,8 m, dưới báo động 2 0,2 m.
Sông Vệ tại trạm sông Vệ xuống 4,5 m, mức báo động 3.
Sông Côn tại Thạnh Hòa xuống tám.
sông cái ninh hòa tại ninh hòa xuống bốn hai m trên báo động ba bốn m
Sông Ba tại Ayunpa 154,7 m trên báo động 2 0,2 m.
Sông Cái Ninh Hòa tại Ninh Hòa xuống 4,2 m, trên báo động 1 0,2 m.
Các sông khác ở Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa xuống dưới mức báo động 1.
Tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng nghiêm trọng vẫn tiếp diễn tại các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra tình trạng sạt lở đất ở các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định và Gia Lai.